Nhằm tăng cường hơn nữa mối quan hệ hợp tác của cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam tại Nhật Bản.
Và thiết thực kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Nhật Bản.
Hiệp hội bóng đá người Việt tại Nhật đã công bố giải thi đấu bóng đá giao hữu Javisa Kanto Cup 2000.
Theo ban tổ chức, sẽ có 32 đội bóng Việt Nam tham gia từ vòng loại của giải Favisa.
Đây là giải đấu có quy mô lớn, được tổ chức bài bản và thu hút sự tham gia.
Của đông đảo các cầu thủ không chuyên người Việt Nam đang sinh sống, học tập và lao động tại đất nước mặt trời mọc.
Giải đá bóng năm nay do Favisa tổ chức ấy, là tổ chức đúng vào cái dịp mà chúng ta kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Nhật Bản.
Nó có ý nghĩa rất là quan trọng trong cái việc tăng cường củng cố hiểu biết, giao lưu.
Giữa người Việt Nam đang sinh sống và làm việc tại Nhật Bản với các bạn Nhật Bản.
Và cái điều quan trọng thứ hai ấy, đây là lần thứ ba mà các bạn Favisa tổ chức cái giải đá bóng này.
Nó thể hiện là cái phong trào thể thao đang phát triển rất là mạnh.
Và nhờ cái công đóng góp của Phabaja là chúng ta đã xây dựng được một cái truyền thống như vậy.
Và tôi tin rằng là trong các cái năm tiếp theo ấy, Favisa sẽ tiếp tục tổ chức được thành công các cái giải như thế này.
Giải đấu sẽ tạo một sân chơi lành mạnh bổ ích, tăng cường tinh thần đoàn kết dân tộc.
Giao lưu văn hóa thể thao giữa kiều bào Việt Nam với nhau.
Đồng thời thắt chặt hơn nữa mối quan hệ thân thiết giữa chính phủ và nhân dân hai nước.